Thưa quý vị, Công an tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với số tiền là 5 triệu đồng.
Đối với Nguyễn Tuấn Anh, trú tại phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái về hành vi đăng tải nội dung thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, công an thành phố Yên Bái đã phát hiện một tài khoản Facebook Nhông Kỳ.
Đăng tải nội dung kèm theo bình luận là được tiêm vaccine covid mười chín nhưng phải trả 1 triệu đồng.
Quá trình đấu tranh, Nguyễn Tuấn Anh khai nhận mình là chủ tài khoản Facebook nêu trên và sử dụng điện thoại thông minh.
Đăng tải nội dung lên trang Facebook cá nhân chỉ để đùa giỡn, đồng thời tự nguyện viết tường trình kiểm điểm thành khẩn khai báo về hành vi của mình.
Từ vụ việc trên, cơ quan chức năng khuyến cáo người dân khi tham gia các trang mạng xã hội phải hết sức cảnh giác với các thông tin chưa được kiểm chứng.
Thông tin không rõ nguồn gốc. Khi chưa thực sự nắm bắt được thông tin từ các cơ quan chính thống thì không nên đăng tải, dẫn lại hoặc bình luận thiếu cơ sở.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, mỗi người dân phải tự nêu cao tinh thần cảnh giác, thể hiện trách nhiệm của mình để cùng chung tay với các lực lượng chức năng phòng chống và đẩy lùi dịch bệnh.
Là lực lượng nòng cốt trong công tác phòng chống dịch COVID-19, những ngày này khi dịch bệnh được kiểm soát.
Các hoạt động trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh dần trở lại trạng thái bình thường.
Không ngại vất vả sau quãng thời gian căng mình chống dịch, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh vẫn tiếp tục triển khai các biện pháp công tác vừa duy trì thành quả phòng chống dịch.
Vừa giữ vững an ninh trật tự, góp phần phục vụ phát triển kinh tế tại địa phương.
Đây là hai đối tượng trộm cắp xe máy chuyên nghiệp vừa bị công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh bắt quả tang qua công tác tuần tra kiểm soát.
Đó là Hoàng Văn Kính và Nguyễn Tiến Dũng cùng ở huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Bước đầu đấu tranh, Công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh xác định với thủ đoạn trên, từ đầu tháng 9 đến nay, Kính và Dũng đã gây ra 7 vụ trộm cắp xe trên địa bàn huyện Thuận Thành và các huyện lân cận.
Xác định tình hình hoạt động của tội phạm còn nhiều phức tạp nên chúng tôi không lơ là, chủ quan, chủ động tham mưu cho lãnh đạo công an huyện xây dựng kế hoạch tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm để giữ vững an ninh trật tự.
Chúng tôi chủ động nắm chắc tình hình, nắm địa bàn, tăng cường tuần tra, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để kịp thời phòng ngừa, phát hiện các đối tượng phạm tội, đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật theo quy định.
Các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương cũng tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự như karaoke, vũ trường nhằm kịp thời phát hiện các cơ sở cố tình vi phạm trong công tác phòng chống dịch, đồng thời đấu tranh triệt phá các điểm lợi dụng cơ sở kinh doanh để mua bán, tàng trữ, chứa chấp, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ ngày 23 tháng 9 đến ngày 28 tháng 9, Công an huyện Quế Võ đã tiến hành kiểm tra 5 cơ sở kinh doanh karaoke, phát hiện 71 khách hát vi phạm các công tác phòng chống dịch.
Công an huyện Quế Võ đã lập biên bản và hoàn thiện hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính 5 cơ sở, mỗi cơ sở 15 triệu đồng về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Khách hát mỗi người 2 triệu đồng về hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân.
Tham gia chống dịch và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Nắm bắt cái nhu cầu của một số đối tượng, do vậy mà một số chủ cơ sở kinh doanh.
Loại hình dịch vụ karaoke vẫn lén lút tổ chức hoạt động.
Công an huyện chúng tôi đã chủ động xây dựng kế hoạch bố trí các tổ để kiểm tra.
Tuyên truyền vận động, đấu tranh xử lý kiên quyết, triệt để, không để vi phạm xảy ra.
Để tiếp tục là lá chắn phòng chống dịch COVID-19, thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Ninh tiếp tục nỗ lực phấn đấu, đoàn kết thực hiện thắng lợi ba mục tiêu quan trọng.
Vừa tham gia phòng chống đẩy lùi dịch COVID-19, vừa thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội, yên ổn lòng dân, vừa góp phần phục vụ.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam ba bị can.
Liên quan đến sai phạm trong cấp đất đai tái định cư tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc.
Vào khoảng đầu tháng 6 năm 2021, Công an huyện Nghi Lộc qua công tác nắm tình hình.
Việc thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình đường giao thông nối Vinh Cửa Lò giai đoạn.
Một phát hiện việc sai phạm trong cấp đất tái định cư tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc.
Sau khi điều tra.
Xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với các bị can như sau.
Nguyễn Đình Hải, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nghi Phong và Nguyễn Hồng Đức, công chức địa chính xã Nghi Phong.
Về tội danh vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Và Nguyễn Đức Kiên, chú tại xóm 4, xã Nghi Phong về tội danh sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Sau khi kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại địa bàn Tây Ninh, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm gia đình đồng chí Thiếu tá Lê Huỳnh Nhật Minh.
Nguyên Phó trưởng Công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Đồng chí Thiếu tá Lê Huỳnh Nhật Minh đã hy sinh trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ân cần hỏi thăm tình hình gia đình và bày tỏ sự tiếc thương.
Trước sự hy sinh của Thiếu tá Lê Huỳnh Nhật Minh trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sự ra đi của đồng chí Thiếu tá Lê Huỳnh Nhật Minh đã để lại nỗi đau.
Sự thương tiếc to lớn cho đồng chí, đồng đội và cho lực lượng công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã động viên gia đình đồng chí Nhật Minh.
Vượt qua nỗi đau mất người thân, sớm ổn định cuộc sống.
Học tập gương hy sinh của đồng chí Thiếu tá Lê Huỳnh Nhật Minh.
Lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo cán bộ, chiến sĩ ra sức thi đua đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Bảo vệ an ninh trật tự, bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Thưa quý vị, Bộ Công an thì đang triển khai các ứng dụng tiện ích trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và thẻ căn cước công dân gắn chip phục vụ nhân dân thực hiện các thủ tục.
Giao dịch được thuận tiện, nhanh chóng, tiết kiệm thời gian và công sức.
Đặc biệt với tình hình dịch bệnh COVID-19 cấp bách như hiện nay.
Công dân chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip đã được tích hợp nhiều tiện ích quan trọng.
Để phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Giờ đây, khi đến cửa hàng yêu cầu khai báo y tế.
Chị Trang chỉ cần đưa thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử để nhân viên tiến hành quét mã QR.
Hiển thị trên mã QR này là thông tin chị Trang đã được khai báo y tế.
Và được tích hợp thẻ xanh tương ứng với số mũi tiêm vaccine.
Thì rất là phù hợp để cho mình là dễ quét QR cả khai báo y tế, rất là phù hợp với những người mà hay vội vàng mà hay quên điện thoại như chúng tôi. Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử cũng sẽ giúp người dân kiểm tra được tình trạng thông tin sức khỏe của mình.
Thông qua ứng dụng VNeID.
Theo đó, với công dân được tiêm hai mũi sẽ được tích hợp thẻ xanh.
Tiêm một mũi được tích hợp thẻ vàng.
Thông tin này được lưu trữ.
Trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Lực lượng chức năng sẽ nhanh chóng đối sánh thông tin từ việc quét mã QR này.
Cái app này bao gồm nó các cái thông tin của mình như kiểu là mã QR này.
Với lại số mũi tiêm.
Với cả thông tin của mình tất tật ở trong cái căn cước công dân này.
Nên là rất là tiện.
Nhiều lúc ví dụ đi qua chốt là chỉ cần đưa giơ chứng minh thư.
Giơ căn cước công dân ra và quét một cái là xong.
Tôi cũng sử dụng được app này được vài ngày rồi.
Tôi cảm thấy cái app này.
Rất là tiện lợi, nó có thể hiển thị lên những ngày tiêm và những cái địa điểm.
Nó rất là phù hợp cho những tài xế như mình đi nhiều nơi.
Bộ Công an cho biết trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hiện công dân chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Tích hợp nhiều tiện ích như thông tin về xét nghiệm, giấy phép lái xe.
Thông tin về đối tượng được hưởng chính sách theo nghị quyết 68.
Người phụ thuộc đi cùng với người có căn cước công dân gắn chip.
Như trường hợp con chưa đủ 14 tuổi hay người mất năng lực hành vi dân sự.
Thứ nhất, đối với người dân thì chúng ta tiết kiệm được cái việc là phải để quá nhiều loại giấy tờ.
Còn đối với nhà nước, các cơ quan quản lý nhà nước.
Thì chúng ta cũng không phải in quá nhiều loại giấy tờ.
Như vậy đấy là một cái ít nhất đó là một cái tiết kiệm nhỏ nhất.
Ngoài ra kể cả là trong công tác quản lý.
Thì những nhà quản lý chỉ cần thực hiện kiểm tra một lần.
Trên thẻ căn cước công dân gắn chip là có thể đầy đủ các loại giấy tờ như nêu trên.
Theo thống kê, đến nay Bộ Công an đã thực hiện trả khoảng 45 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip tới tay người dân.
Mã QR code ở mặt trước của thẻ căn cước công dân lưu trữ các trường thông tin của công dân.
Mặt sau có gắn chip chứa thông tin sinh trắc học và mã hàng không dân dụng quốc tế theo tiêu chuẩn ICAO.
Tất cả các thông tin được lưu trữ đều được Bộ Công an bảo mật, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn thông tin.
Cùng với đó, tại các trụ sở cơ quan doanh nghiệp, siêu thị hay tại các bệnh viện.
Việc sử dụng mã QR tại điểm checkpoint thông qua việc quét bằng webcam sẽ giảm tối đa việc tiếp xúc.
Cũng như giúp cho công tác theo dõi, quản lý, truy vết các nguy cơ lây nhiễm COVID-19 và có các biện pháp phòng chống dịch kịp thời.
Chuyển sang thông tin khác, một sản phụ cùng với chồng từ Bình Dương về An Giang.
Được đưa vào khu cách ly tạm thời khi có dấu hiệu chuyển dạ sinh con.
Đã được lực lượng công an phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Đang thực hiện nhiệm vụ kịp thời đưa đến bệnh viện cấp cứu và hạ sinh thành công hai bé trai.
Vào khoảng 14 h ngày 3 tháng 10, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tại điểm cách ly tạm thời trường Nguyễn Văn Cưng.
Lãnh đạo công an phường Mỹ Thạnh nhận được thông tin.
Chị Vi Thị Thúy Ái, chú tại huyện Tịnh Biên có dấu hiệu chuyển dạ.
Thấy tình thế cấp thiết, lãnh đạo công an phường đã phân công đại úy Phan Minh Tuấn.
Và đại úy Võ Công Nghiêm nhanh chóng sử dụng xe chuyên dùng của công an phường.
Đưa chị Ái đến Bệnh viện Sản Nhi An Giang cấp cứu kịp thời và hạ sinh hai bé trai an toàn.
Được biết hoàn cảnh của vợ chồng sản phụ rất khó khăn, không có tiền đóng viện phí.
Lãnh đạo công an thành phố Long Xuyên đã cử cán bộ đến hỗ trợ 5 triệu đồng cho vợ chồng chị Ái.
Với sự dẫn đoàn của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Kiên Giang.
Đoàn xe ô tô gần 20 chiếc đã đưa gần 400 công dân từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh bị ảnh hưởng dịch covid mười chín.
Về đến tỉnh Kiên Giang vào chiều nay để về quê tránh dịch an toàn.
Thuận lợi đúng kế hoạch đề ra.
Đây là lần thứ hai chính quyền tỉnh Kiên Giang quyết định đón công dân.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh bị ảnh hưởng dịch covid mười chín về quê.
Sau khi các biện pháp phòng chống dịch được nới lỏng.
Để đảm bảo an toàn và phòng chống lây nhiễm dịch bệnh cho người dân đi chung xe.
Vào sáng nay, lực lượng y tế tỉnh Kiên Giang đã tổ chức tiếp nhận kiểm tra sức khỏe.
Xét nghiệm nhanh SARS cov 2 tại bến xe miền.
Tây cho người dân về Kiên Giang.
Qua xét nghiệm nhanh có hai trường hợp nghi dương tính với covid mười chín.
Đã được đi riêng bằng xe chuyên dụng về thẳng khu điều trị ở tỉnh Kiên Giang.
Để làm xét nghiệm PCR.
Sau khi về đến Kiên Giang, người dân đã được đưa về từng địa phương.
Nơi cư trú để cách ly y tế tại nhà theo quy định.
Toàn bộ kinh phí tiếp nhận người dân từ thành phố Hồ Chí Minh trở về địa phương.
Từ khâu vận chuyển đến ăn uống trên đường đi đều được tỉnh Kiên Giang hỗ trợ.
Trong 4 ngày qua, tỉnh Kiên Giang đã đón tiếp trên 20.000 người dân do bị ảnh hưởng dịch bệnh.
Đi xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Đông Nam Bộ về quê chú đáo an toàn.
Và đưa họ về cách ly y tế tại nhà theo đúng quy định.
Quý vị thân mến, và cũng trong sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp.
Với các địa phương tổ chức hỗ trợ đưa khoảng 20.000 công nhân về quê các tỉnh miền Trung.
Miền Tây và Tây Nguyên tại hai địa điểm ở thành phố Biên Hòa và thành phố Long Khánh.
Từ 8 giờ sáng cùng ngày, hàng nghìn công nhân quê tỉnh Bình Thuận, Ninh Thuận, Lâm Đồng.
Và các tỉnh miền Trung đã tập trung tại khu vực sân vận động Đồng Nai, phường Tân Hiệp.
Thành phố Biên Hòa để chờ được lực lượng chức năng hỗ trợ dẫn về quê.
để hỗ trợ người dân về quê

Đồng Nai đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ tổ chức hướng dẫn, bố trí người dân theo hai nhóm đi về các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Trước giờ lên đường về quê, người dân đã được lực lượng công an phát thức ăn nước uống để mang theo hành trình.
Chứng kiến cảnh anh chị em công nhân về quê tránh dịch trên những chiếc xe máy.
Một số người dân ở thành phố Biên Hòa đã đến hỗ trợ thức ăn, tiền, động viên họ trên đường về luôn gặp nhiều may mắn, sớm ổn định cuộc sống.
Em muốn là hỗ trợ một phần nào đó khả năng của mình để cho mọi người lấy cái động lực để.
Kính chúc bà con về quê trên đường luôn bình an, thuận lộ bình an.
Mong sớm gặp lại bà con ở Đồng Nai sau khi hết dịch bệnh để lao động sản xuất tại địa bàn Đồng Nai.
Đúng 9 giờ, lần lượt đoàn người đi xe máy về các tỉnh miền Trung, Lâm Đồng.
Được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai dẫn đường xuất phát.
Cũng trong sáng ngày 5 tháng 10, tại công viên Hòa Bình, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Người dân sau khi đăng ký về quê bằng phương tiện cá nhân.
Cũng được cơ quan chức năng tập trung hướng dẫn cụ thể, tổ chức đưa đoàn trong trật tự.
Thưa quý vị, được công ty hỗ trợ xe để đưa về quê, thế nhưng khi về đến tỉnh Tuyên Quang.
Người thân chị Mai Thị Lúa không kịp đến đón mà trong người không còn tiền.
Người phụ nữ mang thai 9 tháng sắp đến ngày sinh đành phải đi bộ rồi phải ngồi xuống vì thấy quá mệt.
Và thấy hoàn cảnh của chị như vậy thì đại úy Nông Tiến Duy.
Đang làm nhiệm vụ trực tại chốt kiểm dịch đã ân cần hỏi thăm, động viên.
Kịp thời hỗ trợ đồ ăn thức uống giúp chị phục hồi sức khỏe.
Sau đó đã liên hệ hỗ trợ chị để có thể về nhà nhanh chóng an toàn.
Và nhờ vậy thì chị đã kịp thời trở về nhà trước khi sinh con.
Được ôm con vào lòng an toàn và khỏe mạnh như thế này.
Thực sự là niềm hạnh phúc lớn đối với chị Ma Thị Lúa ở thôn Nà Mè, xã Minh Quang, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Và khi đã hồi phục sức khỏe sau sinh, chị viết những dòng thư gửi đến Công an tỉnh Tuyên Quang.
Để cảm ơn lực lượng công an đã giúp đỡ khi chị gặp khó khăn.
Vợ chồng chị Lúa cũng quyết định lấy tên chiến sĩ công an đặt cho con trai.
Để luôn nhớ đến sự giúp đỡ của chiến sĩ cảnh sát giao thông như một kỷ niệm đẹp.
Và mong con trai sau này cũng trở thành người chiến sĩ công an.
Những hành động đẹp xuất phát từ trái tim đã trở thành sợi dây gắn kết tình người ấm áp giữa người chiến sĩ công an.
Với người dân.
Lúc khó khăn do dịch bệnh.
Thưa quý vị, để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa có công điện.
Gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Bình Thuận.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành đề nghị triển khai thực hiện.
Nghiêm túc công điện số 1107 của Thủ tướng Chính phủ và văn bản số 1100 TTG.
Ngày 23 tháng 8 năm 2021 về ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Đặc biệt là sẵn sàng phương án sơ tán dân khi xảy ra bão mạnh, mưa lũ lớn.
Ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, đảm bảo phòng chống dịch và an toàn thiên tai.
Cho các địa điểm sơ tán vào khu cách ly.
Các địa phương trên tuyến biển theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Thông báo thường xuyên kịp thời cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới sẽ được cập nhật, thông báo trên các bản tin dự báo bão.
Của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Các đơn vị chức năng quản lý chặt chẽ việc ra khơi và kiểm đếm tàu thuyền.
Đặc biệt là các tàu cá đang hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Duy trì thông tin liên lạc với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời tình huống xấu có thể xảy ra.
Kiểm tra, giả soát, sẵn sàng bảo đảm an toàn cho hoạt động trên biển và nuôi trồng thủy sản.
Các địa phương chỉ đạo các cơ quan liên quan tăng cường phối hợp, sẵn sàng phương án bảo đảm an toàn cho phương tiện và người.
Trên các tàu thuyền vận tải, tàu đánh cá vãng lai có nhu cầu tránh trú.
Các tỉnh thành phố ven biển chủ động ra soát, chuẩn bị sẵn sàng phương án ứng phó với mưa lớn, ngập lụt, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Rông lốc có thể xảy ra, sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Các cơ quan thông tin đại chúng ở trung ương và địa phương tăng cường thông tin truyền thông về diễn biến áp thấp nhiệt đới.
Mưa lũ và công tác chỉ đạo ứng phó khắc phục hậu quả.
Để giúp ngư dân kịp thời nắm bắt thông tin diễn biến mới nhất của áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Các trạm kiểm soát biên phòng Đà Rằng, thành phố Tuy Hòa, Phú Lạc, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Thông qua hệ thống thông tin liên lạc, thông báo cho các tàu cá về diễn biến tình hình áp thấp nhiệt đới trên biển.
Nhắc nhở các thuyền viên đảm bảo an toàn khi hoạt động trên biển.
Hiện 216 tàu cá và gần 2.000 ngư dân đánh bắt trên biển của thành phố Tuy Hòa.
Đã cập nhật diễn biến dự báo về khả năng xuất hiện bão trên Biển Đông.
Chủ động thoát ra khỏi các vùng bị ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, tìm nơi trú tránh an toàn.
Các đồn trạm biên phòng trên tuyến biển tỉnh Phú Yên tuyên truyền vận động tàu cá và bà con ngư dân.
Chủ động neo buộc tàu thuyền chắc chắn, sắp xếp hướng dẫn tạo luồng lạch tại cảng cá Đông Tác.
Để thuận tiện cho bà con vào neo đậu tránh trú gió bão an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên cũng đã có văn bản.
Đề nghị các địa phương trong tỉnh chủ động các phương án phòng tránh.
Đồng thời triển khai kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu do áp thấp hoặc trường hợp có bão xảy ra.
Từ ngày hôm nay thì taxi, xe buýt và vận tải hành khách bằng đường thủy tại tp hcm.
Đã được phép hoạt động trở lại với số lượng cho phép và đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trong ngày hôm nay, người dân đã có thể gọi taxi hoặc taxi công nghệ để đi làm.
Ở Cần Giờ, người dân còn có thể đi xe buýt.
Tuy nhiên, theo quy định của ngành giao thông vận tải tp hcm.
Các loại hình xe công nghệ, xe không được hoạt động quá 10% số xe của hãng.
Xe taxi không được vượt quá 20% số xe quản lý.
Xe du lịch không được phép hoạt động quá 30% số xe của mỗi đơn.
Trong khi đó, các loại hình vận tải hành khách bằng xe gắn máy chưa được hoạt động trở lại.
Bao gồm xe ôm truyền thống lẫn xe ôm công nghệ.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cũng đã mở trở lại đường thủy.
Các phương tiện như ô tô, tàu thuyền chở khách đăng ký hoạt động từ hôm nay.
Sẽ được sở cấp giấy phép có mã QR.
Vì nhớ lại mâu thuẫn từ trước.
Huỳnh Minh Dương, chú ở thị trấn Ea Kar, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắc.
Đã đâm một người tử vong.
Đối tượng vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó Dương đến một quán nhậu thuộc tổ dân phố 2B thị trấn Ea Kar để nhậu cùng với bạn.
Thì có qua bàn của Huỳnh Văn Tây, chú ở xã Cư Huê, huyện Ia Ca để mời bia.
Thì thấy Tây và cậu ruột của Dương là Nguyễn Quang Trung, chú ở thị trấn Eka đang xô xát ở bên ngoài quán nhậu.
Nhớ lại việc trước đây có bị Tây đòi tiền và đánh.
Dương đã nảy sinh ý định đánh Tây để trả thù.
Đối tượng đã rút dao bấm mang sẵn trong người đến đâm nhiều nhát đã khiến nạn nhân tử vong.
Gây án xong, Dương đã bỏ trốn và đến cơ quan công an đầu thú ngay sau đó.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp xe máy, đối tượng Nguyễn Văn Long trú tại xã An Hòa, thành phố Hải Phòng.
Vừa bị công an huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn bắt giữ cùng với tăng vật.
Vào đêm ngày 20 tháng 9 năm 2021.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Bắc Sơn phối hợp với công an huyện Cao Lộc.
Truy xét các đối tượng nghi vấn.
Sau khoảng 3 giờ đồng hồ, tổ công tác đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Long.
Khi đang điều khiển chiếc xe máy vừa trộm cắp đến thị trấn Cao Lộc để tiêu thụ.
Qua đấu tranh, đối tượng Long khai nhận trong khoảng thời gian từ đầu tháng 8 năm 2021 đến ngày 20 tháng 9.
Đã thực hiện 9 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Hiện công an huyện Bắc Sơn đang tiếp tục điều tra, thu hồi tài sản trả lại cho các bị hại và xử lý đối tượng theo đúng quy định.